Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng nhập cảnh trái phép theo tuyến đường ruộng từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó vào lúc 4 giờ ngày 4 tháng 7, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu đang làm nhiệm vụ tại khu vực ấp 5 xã Vĩnh Sương, phát hiện một đối tượng đi bộ theo đường ruộng từ Campuchia về Việt Nam.
Phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng đã trốn tránh sự truy đuổi của lực lượng chức năng. Đến 6 giờ 45 phút cùng ngày, tổ công tác phối hợp với công an xã Phú Lộc truy tìm và phát hiện bắt giữ đối tượng.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Thiện Minh, sinh năm 1968. Ông Minh xuất cảnh trái phép qua Campuchia vào tháng 2 năm 2020, làm thợ hồ tại thủ đô Phnom Penh. Do hoàn cảnh khó khăn không có việc làm nên đã trốn về địa phương.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương đã xử phạt vi phạm hành chính đối tượng Nguyễn Thiện Minh 4 triệu đồng và bàn giao đối tượng cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Tân Châu đưa đi cách ly tập trung.